Ngày 29 tháng 5 tại thành phố Hồ Chí Minh, Ngân hàng Nhà nước phối hợp với Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh tổ chức hội nghị kết nối ngân hàng và doanh nghiệp nhằm hỗ trợ khách hàng bị ảnh hưởng trong đại dịch COVID-19, chia sẻ khó khăn, giúp doanh nghiệp phục hồi sản xuất kinh doanh.
Hiện có gần 224.000 doanh nghiệp của thành phố Hồ Chí Minh được hỗ trợ giảm lãi suất, cơ cấu lại nợ, giữ nguyên nhóm nợ với gần 290.600 tỷ đồng.
Khoảng 31.500 doanh nghiệp được vay vốn lãi suất ưu đãi ngắn hạn với gần 165.000 tỷ đồng.
Tuy nhiên, doanh nghiệp vẫn khó khăn tiếp cận với ngân hàng vì khó chứng minh thiệt hại, chưa kể mỗi ngân hàng có một chính sách hỗ trợ khác nhau.
Đại diện Ngân hàng Nhà nước cho biết sẽ tiếp tục xem xét xử lý những vấn đề như thời hạn giãn, hoãn khoản nợ, lãi đến hạn.
Cũng như tạo điều kiện cho các doanh nghiệp tiếp cận những khoản vay mới thông thoáng hơn, nhưng vẫn bảo đảm hành lang pháp lý, không để nợ xấu tái diễn, cũng như bảo đảm an toàn cho các tổ chức tín dụng.
Không phải chỉ quan tâm những doanh nghiệp khó khăn yếu kém mà ngay cả những doanh nghiệp mà khỏe nhưng mà nó đang có những cái điều kiện mà nó đang rất vướng mắc trong cái thị trường.
Trong vấn đề tiêu thụ sản phẩm và chưa có những cái dòng tiền, thì vậy thì làm thế nào để dòng tiền đó vẫn tiếp tục lưu thông được.
Ngành ngân hàng cam kết không thiếu vốn cho doanh nghiệp.
Luôn đồng hành với doanh nghiệp, tạo điều kiện để doanh nghiệp duy trì, khôi phục sản xuất kinh doanh và tạo đà phát triển sau dịch COVID-19.